Thuyền viên và tàu cá mang số hiệu NA 91818 TS gặp nạn trên biển đã được tàu của Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An lai kéo vào bờ an toàn và bàn giao cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận và chính quyền địa phương xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Trước đó, hồi 8 giờ 45 phút ngày 21 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An nhận được thông báo tàu cá NA 91818 TS và 9 thuyền viên do thuyền trưởng Hoàng Ngọc Thơm.
Trú tại xóm 8 xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, bị hỏng máy không thể sửa chữa, có nguy cơ bị chìm, cần hỗ trợ khẩn cấp tại khu vực cách Cửa Sót, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 25 hải lý về phía đông nam.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã chỉ đạo đồn biên phòng Quỳnh Thuận phối hợp với chính quyền địa phương.
Thông báo cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí tàu bị nạn để hỗ trợ, đồng thời điều động một tàu cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ lên đường cứu nạn.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, tàu cứu hộ biên phòng đã tiếp cận được tàu cá và tiến hành cứu nạn, chăm sóc sức khỏe cho các thuyền viên và lai dắt tàu bị nạn vào bờ.
Đến 21 giờ đêm ngày 21 tháng 2, tàu biên phòng đã lai dắt tàu cá bị nạn vào cập tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu an toàn.